Phòng 6 Cục Cảnh sát chống buôn lậu C74 Bộ Công an phối hợp với đội Cảnh sát Kinh tế Công an quận 4.
Thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã bắt giữ một vụ buôn lậu thuốc tân dược lớn trị giá hơn 5 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện một chiếc xe tải chở 41 thùng thuốc tân dược.
Tổng cộng hơn 750 kg thuốc, trong đó có nhiều loại thuốc đặc trị như ung thư, tiểu đường.
Tài xế điều khiển phương tiện đã không xuất trình được bất cứ loại giấy tờ nào chứng minh.
Nguồn gốc xuất xứ số thuốc trên. Thì cái lô hàng này là từ Thổ Nhĩ Kỳ quá cảnh nhập khẩu về sân bay Tân Sơn Nhất, quá cảnh sang cửa khẩu Mộc Bài, quốc tế Tây Ninh.
Đó vào nội địa Campuchia và dùng xe khác sang hàng theo đường mòn của huyện Bến Cầu, Tây Ninh đưa về quận 4 Thành phố Hồ Chí Minh thì bị lực.
Lô hàng này trước đó được nhập khẩu từ Thổ Nhĩ Kỳ về sân bay Tân Sơn Nhất.
Rồi làm thủ tục quá cảnh qua cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh sang Campuchia.
Sau đó các đối tượng buôn lậu đã chuyển sang xe khác rồi vận chuyển ngược về thành phố Hồ Chí Minh.
Ước tính tổng giá trị của lô hàng này lên đến 5 tỷ đồng.
Với thủ đoạn quá cảnh hàng sang Campuchia rồi trở ngược về Việt Nam.
Các đối tượng buôn lậu tưởng đã che mắt và qua mặt được cơ quan chức năng.
Nhưng với quyết tâm cao, cơ quan công an đã vô hiệu hóa thủ đoạn này.
Và thực hiện tròn nhiệm vụ và trách nhiệm của mình trong cuộc chiến đấu chống buôn lậu hiện nay.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật hiện hành.